Vừa hát, chàng trai cô gái vừa trao nhau những món đồ được xem như kỷ vật tình yêu.
Chính bởi những lời đối đáp như vậy, bởi những món quà chân tình trao tay mà người ta thêm mến nhau, rồi nhớ nhau và lưu luyến không rời.
Đến khi hết hội trở về nhà, họ bịn dịn không nỡ chia xa.
Chia tay, giã bạn luôn là giây phút quyến luyến nhất.
Nhưng sự quyến luyến ấy chính là cái cớ cho những cuộc hẹn gặp sau này.
Ngày trước không có phương tiện liên lạc như bây giờ, nên cứ đúng ngày hẹn là đến gặp nhau, trò chuyện với nhau đến khi ra về.
Những người nào cảm thấy thương nhau thì lại tiếp tục hẹn nhau vào dịp sau.
Những dịp như thế này là thời gian để thanh niên kết duyên hẹn.

Những người đã có gia đình cũng dùng lời hát để tán tỉnh nhau, nhưng chỉ được phép trong ngày hội.
Lượn nàng ới có lối hát theo trình tự nhất định.
Thông thường, lời mở đầu của các chàng trai với tiếng gọi trìu mến ngọt ngào.
Các chị em hát đáp lại có chút e rè, tế nhị hơn.
Người hát trước gọi là người hát dẫn đường.
Nội dung câu hát có tính chất hỏi.
Người hát sau lặp lại câu trên ở phần đầu, còn sau thay đổi đi vài từ có tính chất trả lời.
Độ dài ngắn của các bài khác nhau.
Có những bài chỉ khoảng đôi chục câu, nhưng có những bài dài đến hàng trăm câu.
Ngoài ra đây còn là điệu hát sử dụng ngôn từ giàu chất thơ, giàu hình ảnh.
Với cách nói so sánh ví von ẩn dụ rất đặc trưng.
Và ở mỗi vùng, giai điệu nàng ới cũng khác nhau.
Khi thì trầm bổng nhịp nhàng, khi thì lên xuống trúc chắc khó hát.
Vì vậy hiện nay không phải ai trong câu lạc bộ văn nghệ dân gian tại địa phương.
Cũng có thể hát được điệu nàng ới.
Thế nhưng những ai đã được nghe và tham gia vào cuộc lượn đôi ba lần.
Đều say mê những giai điệu mượt mà này.
Khi kể cả mình đang đi đâu đó mà chỉ cần nghe người ta hát thôi.
Thì mình đã cảm thấy là nó rất là vào hồn.
Cái nghe nó tiếng hát, tiếng lượn nó vọng từ xa.
Khi mình nghe mình cảm thấy là xao xuyến cái lòng người.
Để nó thì khi mình cất tiếng hát lên thì người ta cảm thấy là rất là mượt mà.
Trước kia, phần lớn người dân ở bản đều biết một vài câu hát.
Nhưng sau này thì ít hơn.
Các bài hát này khó hát ở chỗ luyến láy, ngân nga ở cuối câu.
Lên giọng rất khó nên không phải ai cũng hát được.
Nhưng khi biết cách hát thì thấy rất hay.
Còn nếu hát không đúng thì người khác sẽ không nghe được và không hiểu nghĩa.
Từ khi thành lập câu lạc bộ dân ca, chúng tôi được tham gia học và tập nhiều bài hát.
Mọi người đều rất thích vì thấy nó hay.
Đã hát rồi là thích hát mãi.
Chúng tôi còn muốn học nhiều hơn nữa để giữ lại cho con cháu sau này.
Vì nó là bản sắc của dân tộc chúng tôi.
Khi chúng tôi mang các bài hát này đi biểu diễn.
Đi hát hội, mọi người đều thích.
Nên chúng tôi thấy rất tự hào và muốn nhiều người biết hơn nữa.
Dân ca Tày Nùng nói chung và làn điệu Nàng ới thực sự là món ăn tinh thần vô giá.
Những lời hát chân tình và trong sáng có sức cuốn hút lòng người.
Như lớp phù sa bồi đắp thêm cho tình yêu quê hương, bản quán.
Cho những hứa hẹn đôi lứa ngọt ngào được đơm hoa kết trái trên mảnh đất yêu thương này.

cảm ơn các bạn đã theo dõi

đến với vùng đất bảo lạc quý vị sẽ được gặp những con người bình dị nhưng luôn nhiệt huyết với việc bảo tồn văn hóa truyền thống của dân tộc
Thưa quý vị và các bạn.
Đến với vùng đất Bảo Lạc, quý vị sẽ được gặp những con người bình dị nhưng luôn nhiệt huyết với việc bảo tồn văn hóa truyền thống của dân tộc.
Không chỉ thế, họ còn biến niềm tự hào đó thành hành động thiết thực, khơi dậy niềm tự hào đang ẩn giấu.

Giữ gìn bản sắc của tuần này, xin kính mời quý vị cùng đến thăm một trong những người con của quê hương Bảo Lạc.
Bà Hoàng Thị Thịnh, một người phụ nữ nhỏ bé nhưng luôn miệt mài và tâm huyết với các hoạt động bảo lưu giá trị văn hóa truyền thống của quê hương.
Bà Thịnh đã từng trải qua nhiều năm tham gia các hoạt động công tác đoàn thể tại địa phương với nhiều vai trò và vị trí khác nhau như Chủ tịch Hội Phụ nữ, Phó Bí thư Đảng ủy xã Bảo Toàn và được bà con nhân dân tín nhiệm.
Đến nay, khi đã nghỉ công tác và quay về với cuộc sống, công việc của một người nông dân bình thường.
Bà vẫn luôn tâm huyết với những làn điệu.
Dân ca của dân tộc mình.
Dù công việc trước kia và hiện nay đều không liên quan nhiều tới hoạt động văn hóa.
Nhưng bản thân bà luôn yêu thích và mong muốn được tìm hiểu nhiều, đặc biệt là các bài hát lượn, hát then của người Tày. Đầu tiên thì cũng chưa biết đâu, nhưng mà về sau thì cũng học hỏi các bác, bản thân cũng tự nghĩ ra và soạn ra những cái bài hát dân tộc của mình thì phù hợp với những cái lúc nào có những phong trào nào thì.
Tự nhận mình là người có giọng hát không hay, nhưng vì yêu thích nên bà cố gắng học theo một cách khác.
Ban đầu không biết và không hiểu, bà ngồi lắng nghe và học hỏi từ người lớn tuổi hơn. Hoặc là bà, là mẹ, hoặc từ các cụ trong bản làng.
Đọc theo để nhớ và hỏi tất cả những gì chưa biết.
Đó là lớp vỡ lòng đầu tiên giúp bà hiểu về nội dung bài hát, rồi học cách hát và quy luật trong giai điệu, gieo vần.
Khi lời bài hát đã trở nên quen thuộc và cảm nhận được cái hay của nó, bà có mong muốn mang những làn điệu này đến với nhiều người hơn trong bản.
Với suy nghĩ ấy, bà bắt đầu tập sáng tác, viết ra những lời bài hát mới nhưng dựa trên giai điệu truyền thống để con cháu dễ hiểu, dễ học hơn.
Tùy từng thời điểm hoặc phong trào thi đua trong bản làng, bà lại viết những bài hát khác nhau.
Đó có thể là bài hát ca ngợi quê hương hoặc bài hát về quá trình lao động sản xuất, xây dựng quê hương giàu đẹp.
Nhờ những sáng tác ấy mà các làn điệu dân ca đến gần hơn với.
Mọi người bởi nội dung dễ hiểu, dễ thuộc mà vẫn bày tỏ được tình cảm theo đúng tinh thần của các làn điệu dân ca xưa.
Nhiều người trẻ không biết hát và không thích hát những làn điệu dân ca truyền thống.
Nhưng bà Thịnh đã dần dần khơi lên niềm tự hào và tình yêu với bản sắc dân tộc trong mỗi con người.
Ban đầu là thông qua những điều nhỏ bé như giữ gìn trang phục, phong tục.
Sau đấy, bà hát cùng mọi người bất cứ khi nào có thể.
Dân ca của người Tày.
Phong phú, đa dạng với bao nhiêu thể, bao nhiêu bài, bà đều muốn học hết để dạy lại cho mọi người.
Các làn điệu dân ca cứ thế ngấm dần vào con em người Tày trong xã.
Nhờ thế, ngày càng nhiều người trẻ hơn mong muốn tìm đến bà, nhờ bà chỉ bảo và dạy họ cách hát những câu lượn, câu then.
Tôi muốn học các làn điệu dân ca để những cái truyền thống của dân tộc không bị mai một.
Sau này sẽ dạy lại, truyền lại cho các học trò và các con của tôi ạ.
Tôi hay tìm đến những người lớn tuổi ở trong làng, trong xóm.
Và nhất là Bá Thịnh.
Tôi là hay sang nhà bà để học.
Tôi cũng thích là truyền cho các cháu.
Như cháu Hiền bây giờ ấy.
Các cháu bây giờ thì cô còn vẫn còn dạy cho được.
Nhưng mà đến lớp các cháu trẻ bây giờ thì chắc là cô già không dạy được rồi.
nhưng mà cô cũng thích
Thích là cho các cháu ai cũng biết là học những tiếng hát lượn của dân tộc mình.
Từ đời xưa đã truyền lại.
Nhưng mà bây giờ sắp mai một đi rồi.
Nhưng mấy năm nay thì lại khôi phục lại.
Thì các cháu vẫn còn tập lượn nàng ới này, tập lượn cọi này.
Hoặc là hát tiếng Phong Sư.
Với bà Thịnh.
Sau khi đã nghỉ các hoạt động tại địa phương, như nhiều người khác.
Bà trở về vui vầy bên con cháu, chăm lo cuộc sống gia đình.
Nhưng riêng việc tìm hiểu và bồi đắp thêm vốn văn hóa dân tộc và các làn điệu dân ca.
Bà chưa khi nào muốn dừng lại.
Thời gian nhiều hơn cũng có nghĩa là có thêm cơ hội để bà thực hiện mong muốn của mình.
Đó là tiếp tục học hỏi, gìn giữ và phát huy các làn điệu dân ca truyền thống cho lớp con cháu sau này.
Ngay từ khi chúng còn nhỏ tuổi.
Thưa quý vị và các bạn.
Bảo Lạc không chỉ có thiên nhiên kỳ vĩ.
Những con người mộc mạc, thân thiện.
Mà còn có rất nhiều món ăn hấp dẫn.
Mang hương vị đặc trưng của núi rừng.
Trong chuyến hành trình khám phá đến vùng Đông Bắc xa xôi này.
Chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị khán giả.
Một món ăn độc đáo mà hấp dẫn.
Đó là món thịt lợn chua.
Một món ăn nghe tên thấy quen.
Nhưng cách chế biến thì chỉ riêng có ở vùng này.
Thịt lợn chua có ở nhiều vùng miền trên cả nước.
Tuy nhiên, mỗi nơi lại có một cách làm khác nhau với các nguyên liệu đặc trưng riêng.
Thịt chua ở Bảo Lạc có phụ gia là bột ngô giềng giã nhỏ và men.
Công đoạn quan trọng nhất là phải chọn được thịt tươi.
Và khi mua về không rửa qua nước.
Mà chỉ làm sạch phần bì rồi phải sơ chế ngay.
Để bảo đảm khi đem ướp, thịt không bị chảy nước.
Thịt cắt miếng bản lớn.
Quét qua lớp mật ong rồi đem chiên trên chảo dầu nóng già.
Công đoạn chiên thịt chủ yếu để tạo màu vàng đẹp.
Nên không được để thịt chín quá.
Trước kia, khi còn làm chủ yếu phục vụ gia đình.
Người dân hay chọn loại thịt lợn đen.
Miếng thịt thơm ngon hơn và phần mỡ dày chắc.
Sau này thịt lợn đen không mua được thường xuyên.
Trong khi nhu cầu lại nhiều.
Nên chỉ cần lựa chọn thịt ba chỉ hoặc thịt vai loại ngon.

Thịt này là phải thịt xong.
Phải về làm ngay, không được dùng nước.
Phải cạo bì thật sạch.
Còn dùng nước thì mình không xử lý được cái nước qua.
cái nước hết thì khi cho vào chua uống là nó sẽ ổn

Đến khi mình cho vào chum ủ là nó sẽ hỏng.
Tảng thịt sau khi chiên.
Chỉ nên chín tới 1/4 hoặc 1/5 cả miếng.
Để ráo mỡ rồi bắt đầu đem thái thành miếng nhỏ, sao cho mỗi miếng đều có cả phần mỡ và phần nạc.
Một thứ nguyên liệu quan trọng không thể thiếu của món ăn là bột ngô xay nhỏ rồi đem đồ kỹ.
Sau khi đồ chín rồi mới đổ ra mẹt cho nguội hẳn.
Chọn loại ngô cũng là một phần công đoạn quyết định tới hương vị thơm ngon của món ăn.
Nếu chọn được ngô ngon, khi đổ nồi bột ngô sẽ thấy hương thơm lan tỏa khắp phòng.
Sau đó trộn các loại nguyên liệu khác gồm giềng, men và muối vào lẫn với gạo.
Cuối cùng cho bột ngô vào trộn thật đều rồi mới xếp thịt vào chum đem ủ ít nhất một tháng.
Khi xưa, trong thời gian còn khó khăn, thịt lợn không có nhiều.
Nên người dân nghĩ ra cách chế biến thịt làm thành một loại thức ăn có khả năng dự trữ lâu ngày.
Đến khi qua giai đoạn khó khăn, món ăn này trở nên quen thuộc và được nhiều người yêu thích.
Chính bà cụ tôi để lại cái nghề gia truyền này.
Nhưng mà hồi xưa bà cụ tôi là làm.
Để ăn thôi, thức ăn dự trữ thôi.
Hồi xưa rồi bao cấp thì không có cái thịt bán nhiều như bây giờ.
Đấy, thì đến đời của tôi là từ năm 90 là tôi thịt lợn, thịt các thứ là có.
Lúc thừa là tôi lấy về làm cũng để, tức là mang tính chất là dự trữ để ăn.
Xong rồi dần dà là khách thấy ăn ngon là cứ vào nhà lấy dần dần, xong là tôi lại đem ra chợ bán.
Chợ bán này khách thấy ngon cũng trở thành là một món hàng đặc sản này thôi, một món ăn đặc sản.
Của địa phương này vậy thôi.
Mặc dù là cùng dùng cách ủ lên men thịt sống.
Nhưng thịt lợn chua ở Cao Bằng có cách chế biến khác hơn.
Thịt ngon phải là thịt có màu hồng tươi.
Có vị thơm của bột ngô ủ và miếng mỡ khi ăn giòn tan.
Thơm mà không bị ngấy.
Xuất phát từ một món ăn trong mỗi gia đình, giờ đây món thịt lợn chua đã trở thành một món ăn đặc trưng ở Bảo Lạc, mang hương vị nồng đượm và thân thương của mảnh đất này.
Sắc màu dân tộc tuần này cũng xin được tạm dừng tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng.